Sáng ngày 8 tháng 3 tại tỉnh Tiền Giang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã kiểm tra tiến độ thi công tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận, công trình có chiều dài 51,1 km, tổng vốn đầu tư 12.668 tỷ đồng.
Sau khi nghe nhà thầu, đơn vị thi công báo cáo, Thủ tướng đánh giá cao chủ đầu tư là tỉnh Tiền Giang đã tập trung giải phóng mặt bằng, hoàn thành 100%.
Thủ tướng hoan nghênh tinh thần quyết tâm của Tổng thầu trong việc thực hiện cam kết là năm 2020 thông tuyến, năm 2021 sẽ khánh thành toàn tuyến Trung Lương - Mỹ Thuận.